Trước thực trạng dân số đang ngày càng tăng với mật độ lớn, việc hình thành những khu đô thị được coi là xu thế tất yếu.
Thế nhưng nhiều khu đô thị dù đã hoàn thành vẫn vắng bóng cư dân hoặc để bỏ hoang.
Hoặc có những khu đô thị đã hoàn thiện thì điều kiện sống của người dân vẫn chưa bảo đảm.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là hình ảnh tại khu đô thị mới Đô Nghĩa, quận Hà Đông.
Khu đô thị có quy mô dân số từ 2,5 đến 3 vạn người, với tổng diện tích quy hoạch gần 200 hectare.
Thế nhưng hiện tại ở đây mới chỉ có gần 50 hộ dân chuyển đến sinh sống.
Các công trình hạng mục như trong dự án như trung tâm thương mại, trường học, công viên hiện vẫn chỉ là những bãi đất trống bỏ hoang. Thế khu siêu thị ở đây những 5-6 tầng kia.
Cũng chưa thấy gì. Thế rồi còn toàn bộ hệ thống cái khu vực này cũng chưa thấy gì. Thế rồi là nhà trẻ, nói chung là hệ thống giáo dục từ trường mầm non cho đến cấp 3 là chưa có gì. Còn tại nhiều khu đô thị, mặc dù đã hoàn thiện và đưa vào sử dụng.
Nhưng tình trạng mất nước thường xuyên vào mùa hè không bảo đảm yêu cầu phòng cháy chữa cháy.
Hay thiếu minh bạch trong phần sử dụng dịch vụ công cộng tại tòa nhà cũng là hiện tượng xảy ra tại nhiều khu đô thị.
Những dãy nhà liền kề, những căn biệt thự liền kề bị bỏ hoang.
Những khu đô thị vắng bóng dân cư dường như không còn là điều xa lạ với nhiều người dân thủ đô.
Các khu đô thị như An Khánh, khu biệt thự liền kề ngay khu đô thị mới Văn Phú Hà Đông.
Hay hàng loạt dự án biệt thự dọc các trục đường đại lộ Thăng Long đều đã bỏ hoang từ nhiều năm nay.
Tất cả các chủ đầu tư thì lại là những chủ đầu tư chỉ xây dựng nhà ở trong cái dự án của họ được phân để mà bán, tức là thương mại hóa được, cái gì thương mại hóa được thì họ làm. Còn toàn bộ các cái dịch vụ công cộng đời sống thiết yếu tại chỗ, ví dụ như là trường học, chợ búa, phòng khám, rồi các cái dịch vụ công viên cây xanh thì dường như là các chủ đầu tư bỏ lửng.
Cái quy hoạch mà được Thủ tướng phê duyệt với lại những cái dự án mà nằm trước cái thời điểm đó.
Thì có cái là phù hợp với quy hoạch, nhưng có những cái thì không hẳn là phù hợp với quy hoạch.
Và như vậy là nếu mà nó không phù hợp với quy hoạch thì cái việc kết nối.
Đối với đô thị là nó có những cái khó khăn của nó.
Nhìn lại hơn chục năm trở lại đây, hạ tầng đô thị của Hà Nội phát triển chóng mặt.
Diện mạo thành phố có nhiều đổi thay.
Thế nhưng, trước thực trạng không được như kỳ vọng.
Cho thấy những hệ lụy tất yếu của quá trình đô thị hóa nhanh, vội vàng.
Thực trạng này đã và đang gây khó khăn trong công tác quản lý.
Cần có những giải pháp để giải quyết trong thời gian tới.